Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, chương trình giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản lần thứ 17.
Do tỉnh Quảng Nam phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản tổ chức diễn ra trong tuần qua tại thành phố Hội An.
Đây là một trong những chuỗi sự kiện hướng đến kỷ niệm 46 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao song phương.
Giữa Việt Nam, Nhật Bản và kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An được công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Sự kiện giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản lần thứ 17 với nhiều hoạt động đặc sắc.
Mang đậm bản sắc văn hóa của hai quốc gia đã thu hút hàng trăm diễn viên chuyên và không chuyên.
Của thành phố Hội An, thành phố Nagasaki và các tỉnh thành phố kết nghĩa phía Nhật Bản.
Cùng hàng nghìn lượt du khách trong và ngoài nước tham gia.
Hai nước Việt Nam Nhật Bản từ ngày xưa đã có quan hệ giao lưu thân mật.
Do đó, đến với lễ hội năm nay, chúng tôi rất vui.
Những người bạn Việt Nam đón tiếp rất nồng nhiệt nên chúng tôi không thấy có khoảng cách.
Thông qua cái lễ hội này thì góp phần thực hiện cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng.
Và mở rộng quan hệ giao lưu quốc tế.
Đặc biệt là thắt chặt hơn nữa cái mối quan hệ hữu hảo giữa hai dân tộc.
Và quan hệ ngày càng bền chặt giữa Hội An và các thành phố của Nhật Bản. 日本とベトナムの。
Lễ hội năm nay, tôi thấy rằng giữa Việt Nam và Nhật Bản luôn có mối quan hệ rất đặc biệt.
Và thành phố Hội An là nguồn gốc của mối quan hệ hai nước.
Năm nay cũng là 20 năm Hội An được công nhận di sản văn hóa thế giới.
Đây cũng là năm có nhiều kỷ niệm trong mối quan hệ giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Tôi cảm ơn thành phố Hội An đã tổ chức một lễ hội long trọng như vậy.
Sự kiện giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản đã để lại nhiều ấn tượng sâu sắc.
Trong lòng người dân và du khách thập phương.
Sự kiện này không chỉ quảng bá về mảnh đất con người Hội An với bạn bè quốc tế.
Mà còn góp phần vun đắp tô thắm thêm tình hữu nghị sắt son bền chặt.
Giữa hai dân tộc Việt Nam Nhật Bản nói chung và thành phố Hội An với các thành phố của Nhật Bản nói riêng.